Trước tình hình dịch bệnh COVID-19 còn diễn biến phức tạp, cùng với các biện pháp quyết liệt phòng chống dịch bệnh.
Lực lượng an ninh đối ngoại công an tỉnh Hà Nam đã tăng cường công tác quản lý xuất nhập cảnh đối với các trường hợp người nước ngoài.
Đến địa bàn tỉnh cư trú nhằm góp phần hiệu quả vào công tác phòng chống dịch bệnh.
Theo báo cáo của Phòng An ninh Đối ngoại Công an tỉnh Hà Nam, đến thời điểm này.
Trên địa bàn tỉnh đã phát hiện 11 trường hợp vi phạm quy định về quản lý xuất nhập cảnh.
Trong đó có 6 cơ sở lưu trú cho người nước ngoài nghỉ qua đêm không thực hiện khai báo tạm trú theo quy định.
Một doanh nghiệp có hành vi khai không đúng sự thật khi bảo lãnh cho người nước ngoài nhập cảnh Việt Nam.
Một người nước ngoài sử dụng thẻ tạm trú Việt Nam quá thời hạn 16 ngày trở lên mà không được phép của cơ quan có thẩm quyền.
Một người nước ngoài có hành vi giúp đỡ, chứa chấp, che giấu, tạo điều kiện cho người khác đi nước ngoài.
Ở lại nước ngoài với tổng số tiền phạt gần 150 triệu đồng.
Khi mà có sự thay đổi về các cái khách hàng.
Ví dụ như khách hàng mà đến với chúng tôi thì chúng tôi đã có khai báo lưu trú trên cái hệ thống quản lý của xuất nhập cảnh.
Và ngoài ra thì chúng tôi còn lưu những cái bộ hồ sơ khách hàng và yêu cầu khách cung cấp đầy đủ thông tin.
Thứ nhất là về cái giấy tờ về cách ly Covid, đã cách ly ở đâu chưa và địa điểm người ta cách ly là ở chỗ nào.
Và cái điểm đến của người ta thì điểm đến của khách hàng.
Thì khách hàng đến từ đâu và đến từ địa điểm nào thì chúng tôi vẫn phải kiểm soát cái đấy.
Và khi mà đến đây thì vẫn phải khai báo y tế bình thường.
Mặc dù Hà Nam không có cửa khẩu, song lại là tỉnh có nhiều khu công nghiệp với số lượng trên 2.000 chuyên gia và công nhân nước ngoài tạm trú.
Để chủ động phát hiện, ngăn chặn nguồn bệnh xâm nhập từ nước ngoài vào địa bàn tỉnh.
Thời gian qua, Công an tỉnh đã chỉ đạo các phòng nghiệp vụ và công an các huyện, thành phố.
Thành lập các đội, tổ tiến hành kiểm tra, hướng dẫn đăng ký, quản lý cư trú, đảm bảo quản lý chặt chẽ về hộ khẩu.
Đồng thời yêu cầu các doanh nghiệp có lao động người nước ngoài và cơ sở lưu trú.
Thực hiện nghiêm túc việc khai báo tạm trú cho người nước ngoài, đảm bảo 100% người nước ngoài đến tạm trú.
Hoạt động trên địa bàn tỉnh được khai báo tạm trú theo quy định.
Kịp thời phát hiện, xử lý các trường hợp người nước ngoài nhập cảnh trái phép lưu trú tại địa phương.
Về cơ bản thì người nước ngoài chấp hành tốt các quy định của pháp luật Việt Nam.
Tuy nhiên, qua công tác kiểm tra, quản lý cư trú hoạt động người nước ngoài.
Thời gian vừa qua chúng tôi vẫn còn phát hiện một số cơ sở lưu trú.
Thực hiện chưa nghiêm túc cái quy định về khai báo tạm trú cho người nước ngoài.
Như không khai báo tạm trú của người nước ngoài.
Hoặc là để nước ngoài, người nước ngoài cư trú tại các cái khu nhà chưa đủ điều kiện trong các khu công nghiệp.
Qua quá trình kiểm tra phát hiện vấn đề như vậy.
Thì chúng tôi đã kịp thời tham mưu cho Ủy ban tỉnh.
Để chỉ đạo các đơn vị chức năng hướng dẫn yêu cầu các doanh nghiệp chấp hành nghiêm các quy định của pháp luật.
Về quản lý lao động nước ngoài và quản lý người nước ngoài cư trú làm việc trên địa bàn.
Thời gian gần đây đã ghi nhận một số trường hợp người nước ngoài xâm nhập trái phép vào nước ta.
Đi sâu vào nội địa qua nhiều tỉnh thành phố không được kiểm soát, cách ly.
Áp dụng các biện pháp phòng chống dịch covid mười chín.
Do vậy, lực lượng công an tỉnh Hà Nam đã và đang nỗ lực hết mình.
Thực hiện tốt công tác quản lý lưu trú, nhất là lưu trú người nước ngoài trên địa bàn.
Nhằm hạn chế mức thấp nhất nguy cơ lây nhiễm dịch bệnh COVID-19 trong cộng đồng.